Hai cán bộ lãnh đạo xã đã bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Hà Giang ra quyết định khởi tố hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam vào ngày 5 tháng 7.
Cụ thể, ông Đàm Trung Thu, 55 tuổi, thường trú tại thôn Xuân Trường, xã Vô Điếm, huyện Bắc Quang, Hà Giang.
Thời điểm bị bắt, ông Thu là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Vô Điếm.
Ông Thu chuẩn bị tiếp nhận quyết định làm Phó Giám đốc Trung tâm Văn hóa, Thông tin và Thể thao huyện Bắc Quang.
Đối tượng bị bắt cùng ngày với ông Thu là Nông Văn Tài, 36 tuổi, thường trú tại thôn Sơn Thành, xã Hương Sơn, huyện Bắc Quang.
Thời điểm bị bắt, ông Tài là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Việt Vinh, huyện Bắc Quang.
Cả hai bị bắt về tội lạm dụng chức vụ, quyền hạn, chiếm đoạt tài sản theo quy định tại khoản 2, điều 355 Bộ luật hình sự.
Theo kết quả điều tra, thực hiện chủ trương của chính phủ về chương trình mục tiêu phát triển lâm nghiệp bền vững giai đoạn.
Trong 2 năm 2016-2017, Ban Quản lý Dự án Bảo vệ và Phát triển rừng huyện Bắc Quang đã phối hợp với các xã triển khai ký hợp đồng giao khoán bảo vệ rừng tự nhiên với các hộ dân các xã thuộc huyện Bắc Quang.
Quá trình thực hiện, Ban Quản lý Dự án Bảo vệ và Phát triển rừng huyện Bắc Quang thực hiện không đúng theo quy trình dự án, từ khâu thiết kế, giao khoán.
Đặc biệt, một số đối tượng trong khi giải ngân đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã thống nhất giữ lại tiền công bảo vệ rừng của các hộ dân để chiếm đoạt từ 30 đến 40% tổng số tiền được nhận.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố và bắt tạm giam 3 cán bộ phòng nông nghiệp và phát triển nông thôn huyện Bắc Quang cùng về tội lạm dụng chức vụ, quyền hạn, chiếm đoạt tài sản.
Hiện vụ việc vẫn đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.